Một trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy quét qua nhiều xã trên địa bàn huyện Bù Đốp của tỉnh Bình Phước.
Đã làm nhiều diện tích cây trồng bị gãy đổ, ước tính thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Theo số liệu thống kê sơ bộ của các cơ quan chức năng huyện Bù Đốp, mưa lớn kèm lốc xoáy đã làm gãy đổ khoảng 27.000 trụ tiêu.
Năm hectare điều và cao su, 18 căn nhà bị tốc mái và bị sập trên địa bàn hai xã Thanh Hòa và Tân Tiến.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo huyện Bù Đốp đã xuống các xã để kiểm tra, động viên các hộ dân bị thiệt hại.
Mỗi nhà bị sập và tốc mái, lãnh đạo huyện Bù Đốp hỗ trợ tạm thời 1 triệu đồng.
Hiện chính quyền địa phương cùng lực lượng vũ trang trên địa bàn đã và đang huy động lực lượng giúp người dân khắc phục hậu quả.
Sửa sang lại nhà cửa để ổn định cuộc sống và sản xuất.